Sở Du lịch tp hcm vừa xây dựng dự thảo đề án tổ chức đón khách du lịch quốc tế đến tp hcm.
Sử dụng hộ chiếu vaccine cuối năm 2021 và năm 2022.
Dự kiến đề án thí điểm từ tháng 12 năm 2021 và thực hiện mở rộng trong năm hai nghìn.
Không yêu cầu cách ly sau nhập cảnh khi áp dụng cơ chế hộ chiếu vaccine.
Lộ trình thực hiện theo ba giai đoạn.
Giai đoạn 1 từ tháng 12 năm 2021, thí điểm đón khách quốc tế theo các chương trình du lịch trọn gói.
Khép kín thông qua các chuyến bay thuê chuyến và thương mại quốc tế.
Qua các phương tiện du lịch đường thủy tại các khu vực, cơ sở dịch vụ du lịch được lựa chọn tại tp hcm.
Doanh nghiệp lữ hành được phép hoạt động phải đáp ứng đủ các điều kiện.
Có giấy phép kinh doanh lữ hành quốc tế, thời gian hoạt động từ 5 năm trở lên.
Có thị trường nguồn khách phù hợp với thị trường được cơ quan có thẩm quyền lựa chọn thí điểm đón khách du lịch quốc tế đến tp hcm.
Doanh nghiệp kinh doanh lữ hành quốc tế đón khách du lịch vào tp hcm tối thiểu 50 khách một năm. Số liệu tính năm 2000.
Có hợp đồng trực tiếp với cơ sở lưu trú được lựa chọn thí điểm đón khách du lịch quốc tế tại tp hcm.
Ưu tiên cho đơn vị ứng dụng công nghệ trong việc phục vụ khách du lịch.
Thực hiện tốt các quy định khác của pháp luật về kinh doanh dịch vụ lữ hành trong quá trình phục vụ khách du lịch.
Giai đoạn 2 từ tháng 1 năm 2022, mở rộng phạm vi đón khách du lịch quốc tế cho phép tất cả các doanh nghiệp lữ hành quốc tế đủ điều kiện theo quy định.
Được phép phục vụ khách du lịch quốc tế đến tp hcm thông qua các chuyến bay thuê chuyến và thương mại quốc tế thường lệ.
Thông qua các phương tiện du lịch đường thủy.
Khách có thể tham gia các chương trình du lịch kết hợp nhiều điểm đến sau khi đã hoàn thành chương trình du lịch tại tp hcm trong thời gian 7 ngày.
Trước mắt kết nối Kiên Giang, Nha Trang, Đà Nẵng, Quảng Nam, Quảng Ninh và có thể bổ sung một số địa phương khác nếu đáp ứng điều kiện và có đề xuất đón khách du lịch quốc tế.
Giai đoạn ba, mở cửa lại hoàn toàn đối với thị trường khách du lịch quốc tế.
Thời điểm bắt đầu giai đoạn 3 sẽ căn cứ tình hình dịch bệnh thực tế và trên cơ sở đánh giá kết quả đón khách du lịch quốc tế trong hai giai đoạn đầu.
Quy trình tổ chức đón và phục vụ khách quốc tế đến thành phố Hồ Chí Minh.
Thực hiện quy trình, thủ tục xuất nhập cảnh cho khách du lịch quốc tế tại cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất, cảng hành khách quốc tế cảng Sài Gòn.
Quy trình vận chuyển khách, quy trình đón và phục vụ khách du lịch quốc tế tại cơ sở lưu trú, điểm tham quan, cơ sở dịch vụ du lịch theo quy định của pháp luật và hướng dẫn của các bộ ngành trung ương.
Đối tượng là khách quốc tế, khách người Việt Nam đang làm việc sinh sống tại các nước, bà con kiều bào đi theo mục đích thương mại, công vụ, hồi hương, thăm thân.
Được nhập cảnh vào tp hcm theo quy định về xuất nhập cảnh, cách ly theo quy định an toàn của Chính phủ, Bộ Y tế cùng các cấp thẩm quyền.
Khách quốc tế chuyển tiếp đến từ 5 địa phương đã được chính phủ đồng ý chủ trương về thực hiện thí điểm đón khách du lịch quốc tế đến Việt Nam là Đà Nẵng, Kiên Giang, Khánh Hòa, Quảng Nam và Quảng Ninh.
Khách quốc tế đến và đi theo mục đích du lịch chọn gói combo khép kín tham quan du lịch tp hcm giai đoạn 1 và khách quốc tế đến đi theo mục đích du lịch giai đoạn 2 và 3 từ tất cả các thị trường được phép mở đường bay.
Khách quốc tế đến đi theo mục đích du lịch từ các phương tiện du lịch đường thủy nhập cảnh qua cảng hành khách quốc tế cảng Sài Gòn.
Ưu tiên khách du lịch đến từ các quốc gia và vùng lãnh thổ có độ an toàn cao về phòng chống dịch bệnh COVID-19 tại một số khu vực như châu Âu, Trung Đông, Đông Nam Á, Đông Bắc Á và Bắc Mỹ, châu Úc.
Khách quốc tế cần đáp ứng các điều kiện như có chứng nhận tiêm đủ liều vaccine phòng covid mười chín, được cơ quan có thẩm quyền tại Việt Nam công nhận, không áp dụng đối với trẻ em dưới 12 tuổi đi cùng cha mẹ hoặc người giám hộ.
Thời gian tiêm mũi 2 hoặc mũi 1 đối với loại vaccine một mũi có hiệu lực đủ 14 ngày và không quá 12 tháng tính đến thời điểm xuất cảnh, hoặc có chứng nhận đã khỏi bệnh covid mười chín.
Hoặc các giấy tờ tương đương xác nhận đã khỏi bệnh do cơ quan có thẩm quyền tại nước điều trị cấp và được Việt Nam công nhận, thời gian từ lúc xuất viện tính đến thời điểm xuất cảnh không quá 6 tháng.
Có kết quả âm tính với xét nghiệm SARS cov hai bằng phương pháp RT PCR hoặc RT lam trong vòng 72 giờ trước khi xuất cảnh và được cơ quan có thẩm quyền của nước thực hiện xét nghiệm cấp chứng nhận.
Tính từ thời điểm lấy mẫu xét nghiệm, có bảo hiểm y tế hoặc bảo hiểm du lịch, có nội dung chi trả điều trị COVID-19 với mức trách nhiệm tối thiểu 50.000 đô la Mỹ, tham gia chương trình du lịch trọn gói của doanh nghiệp lữ hành.
Thông tin COVID-19 tp hcm, biểu đồ số mắc mới liên tục đi xuống. Cụ thể, ngày 1 tháng 10, số ca mắc của thành phố được công bố là 3.670 ca.
Đây cũng là ngày có số ca ghi nhận cao nhất trong hơn một tháng qua khi thành phố mở cửa. Kể từ đó, chỉ có 4 ngày số ca mắc vượt ngưỡng 2.000, 17 ngày số ca mắc trên 1.000 ca, còn lại có 9 ngày số ca mắc giảm duy trì ở mức 3 con số, dưới 1.000 ca.
Đặc biệt có ngày gần đây nhất, số ca mắc giảm xuống còn 687 ca. Tương tự số ca tử vong cũng giảm sâu. Trong suốt đợt dịch thứ tư, có ngày cao điểm, thành phố Hồ Chí Minh ghi nhận 340 ca tử vong, nay còn 21 ca từ ngày 31 tháng 10.
Trong hơn một tháng qua, chỉ duy nhất một ngày mùng 1 tháng 10, số ca tử vong ở mức 3 con số, còn lại được kéo giảm chỉ còn hai con số và càng có chiều hướng giảm dần theo thời gian.
Về tỷ lệ tiêm vaccine cho người trên mười tám tuổi.
Tính đến ngày 1 tháng 10, toàn thành phố đã tiêm được 10 791 649 mũi, trong đó 6 896 169 người tiêm mũi 1, 95,8% và 3 895 480 người tiêm mũi 2, 54.
Sau một tháng đẩy mạnh tiêm chủng, đến ngày 2 tháng 11, toàn thành phố đã tiêm được 13.436.957 mũi, trong đó có 7.699.178 người tiêm mũi 1, đạt trên 100%, và 5.737.779 người tiêm mũi 2, xấp xỉ 80%. Tỷ lệ tiêm chủng cho các đối tượng nguy cơ như người cao tuổi, người có các bệnh lý nền của thành phố cũng tăng theo thời gian. Thành phố Hồ Chí Minh cũng là địa phương đầu tiên trên cả nước.